Hà Nội thêm 3.888 ca mới, kỷ lục 110.000 F đang điều trị.
Sở Y tế Hà Nội cuối giờ chiều ngày 16 tháng 2 vừa ghi nhận 3.888 ca COVID-19 mới.
Trong đó có 808 ca cộng đồng.
Thành phố hiện có khoảng 110 f đang điều trị, cao nhất từ trước tới nay.
Bệnh nhân phân phối tại 463 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 294, Hoàng Mai 254.
Nam Từ Liêm 223, Hoài Đức 186 và Chương Mỹ một trăm.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội phát hiện 183.105 ca COVID-19.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, tới hết ngày 15 tháng 2, đang có gần 110.000 F đang điều trị ở Hà Nội.
Trong đó có 105 214 f đang điều trị tại nhà, chiếm 95%.
Có hơn 800 f điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố và quận huyện.
Có hơn 3.500 f điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội tầng 2 và tầng 3.
Số còn lại là 345 ca điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hôm qua, Hà Nội ghi nhận 15 ca tử vong do Covid-19, nâng tổng số F0 tử vong từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay lên 853 người.
Hiện nay, tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi của thành phố với người trên 12 tuổi đã đạt trên 99,5%.
Và đã tiêm bao phủ mũi nhắc lại mũi ba đạt gần 55%.
Hà Nội phấn đấu hoàn thành việc tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại trong quý i năm 2022.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cho hay.
Các F tử vong chủ yếu là người cao tuổi có bệnh lý nền, thuộc nhóm nguy cơ và chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Để đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm chủng vaccine nhằm bảo vệ cho người dân, đặc biệt ở nhóm người trên 50 tuổi.
Người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín nhằm giảm tỷ lệ chuyển nặng, tỷ lệ tử vong.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các quận, huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng tiếp tục rà soát.
Tuyên truyền, vận động và tổ chức tiêm vaccine cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ, các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều.
Người từ chối tiêm trên địa bàn.
Đồng thời, lãnh đạo Hà Nội cũng yêu cầu tiếp tục rà soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền.
Người có nguy cơ cao không thể đến các địa điểm tiêm để có thể tổ chức tiêm lại tại nhà.
Bảo đảm không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sau hơn một tuần học sinh Hà Nội được đi học trực tiếp, nhiều trường ghi nhận số ca F0 tăng cao.
Vậy cần làm gì để học sinh trở lại trường an toàn trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu những ý kiến từ các chuyên gia trong bản tin ngày hôm nay.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch cho học sinh trở lại trường, giáo sư anh hùng lao động.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Tri khuyến nghị các gia đình có con em tới trường.
Cần tuyệt đối nghiêm túc thực hiện các biện pháp chống dịch theo quy định.
Tôi nghĩ rằng khi chúng ta ở nhà cũng phải đeo khẩu trang, bởi cha mẹ làm việc tại một môi trường khác nhau.
Tiếp xúc với nhiều người, khi về nhà có thể mang mầm bệnh cho trẻ.
Vì vậy, về nhà sẽ chưa thực sự an toàn.
Nếu con mình đi học, mỗi gia đình phải gương mẫu trong phòng chống dịch, ông Trí nói.
Giáo sư Nguyễn Anh Trí nói thêm, mỗi phụ huynh khi đưa con đi học nên bỏ những thói quen hàng ngày.
Ví dụ khi đợi để đón con lại ghé vào quán nước vỉa hè tụ tập, cởi khẩu trang, nói chuyện thì hết sức nguy hiểm.
Trong khi học sinh tới lớp, ông Trí cho rằng các học sinh phải thực hiện nghiêm túc 5K, yêu cầu.
Học sinh phải nghiêm túc đeo khẩu trang, đặc biệt học sinh lớp này không được tiếp xúc với học sinh lớp khác.
Hạn chế các hoạt động tập thể đông học sinh giữa sân trường.
Phải củng cố ngay hệ thống y tế học đường, việc này rất quan trọng.
Lâu nay chúng ta cũng có y tế học đường nhưng mang tính hình thức vì gần như không có việc để nhân viên y tế làm.
Nhưng bây giờ, dịch Covid-19 xuất hiện, các trường phải củng cố lại ngay hệ thống này.
Và nhân viên y tế hàng ngày phải kiểm tra, theo dõi sức khỏe của các học sinh, ông Trí góp ý.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cũng yêu cầu ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các quận huyện thị xã, phường xã thị trấn.
Tổ chức kiểm tra giám sát các địa phương triển khai việc học tập trực tiếp cho các cấp học.
Nhất là trường hợp học sinh chưa tiêm vaccine.
Tôi đề nghị các cơ sở giáo dục và đào tạo phải nâng cao trách nhiệm.
Chủ động thực hiện tốt công tác phòng chống dịch, bảo vệ an toàn cho học sinh sinh viên của mình, ông Dũng nói.
Trong ngày 15 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận huyện đến trường học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Như vậy, toàn bộ học sinh tại Hà Nội sẽ được trở lại trường học trong thời gian tới.
Liên quan đến các chuyên gia nhận định, gần đây tỷ lệ mắc COVID-19 ở trẻ em bắt đầu gia tăng.
Các bệnh viện đã ghi nhận một số trường hợp trẻ chuyển nặng, nguy kịch và tử vong.
Tiến sĩ Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết.
Tỷ lệ mắc của trẻ em dưới 18 tuổi so với mắc chung toàn quốc là 19,2%, trong đó từ 13 đến 17 tuổi chiếm 4,8.
Từ 6 đến 12 tuổi chiếm 8%, từ 3 đến 5 tuổi chiếm 2,8% và từ 0 đến 2 tuổi chiếm 3,6%.
Tỷ lệ tử vong trẻ em là 0,42% so với tử vong chung của cả nước.
Tiến sĩ Nguyễn Trọng Khoa cũng nêu các con số về tình hình trẻ mắc covid mười chín.
Tại tp hcm đến ngày bảy tháng 2. Số ca mắc trẻ em dưới 16 tuổi là 32.429 người.
Trên 516.163 tổng số ca mắc chung, chiếm tỷ lệ 6,9.
Số ca tử vong ở trẻ em là 48 trên tổng số ca tử vong, cộng dồn là 20.379 người.
Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế chia sẻ thêm.
Rất may, số ca tử vong ở trẻ em, đặc biệt bệnh nhiệt đới rất ít.
Trong số các trường hợp đang điều trị tại bệnh viện.
Ca nhẹ chiếm đến 68%, đa số các cháu không có dấu hiệu nghiêm trọng.
Các em có mức độ trung bình, ca nặng chiếm 3,4%.
Cũng theo tiến sĩ Nguyễn Trọng Khoa, tỷ lệ tử vong trẻ em thấp nhưng không được chủ quan.
Bởi trong bối cảnh mở cửa giao lưu trở lại bình thường, số ca mắc trẻ em sẽ tăng cao.
Trong số đó, có tỷ lệ các em có nguy cơ chuyển nặng sẽ dẫn đến tử vong tăng cao.
Tiến sĩ bác sĩ Phan Hữu Phúc, Phó trưởng khoa điều trị tích cực.
Nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đồng tình khi cho rằng.
Dịch bệnh lây lan và tử vong ở người lớn cao, nhưng tỷ lệ mắc trẻ em đặc biệt.
Mức độ nghiêm trọng và tử vong ở trẻ em là khá thấp trong 2 năm vừa rồi.
Tuy nhiên, những tháng gần đây, đặc biệt khi xuất hiện biến chủng mới đã dấy lên nhiều lo ngại.
Cụ thể, tỷ lệ mắc trẻ em bắt đầu gia tăng.
Gần đây một số trường hợp nặng và tử vong ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một đơn vị đang tiếp nhận điều trị COVID-19 ở trẻ em mắc độ nặng nguy kịch.
Chúng ta cũng đã biết rất rõ trẻ có nguy cơ cao, trẻ đẻ non.
Bệnh lý nền, khả năng tiến triển nặng cao hơn nhóm khác.
Nhưng thực tế, có một số trẻ có nguy cơ tiến triển nặng.
Nhưng sau vài ngày, diễn biến tốt lên, nhưng có những trẻ không có nguy cơ vẫn diễn biến nặng.
Một số biến chứng đáng lo ngại là hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em.
MISC, tiến sĩ bác sĩ Phan Hữu Phúc lưu ý.
Tại hội nghị, bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, bộ môn tim mạch, bác sĩ Lê Nhật Cường.
Bộ môn nhi, trường Đại học Y Hà Nội cũng đưa ra các cách điều trị chăm sóc bệnh nhi mắc Covid-19 tại nhà.
Theo bác sĩ Hiếu, Covid-19 đã hiện hữu cùng y tế và xã hội trong hơn 2 năm.
Tỷ lệ trẻ em mắc Covid-19 ngày càng gia tăng.
Bệnh cảnh nhìn chung nhẹ hơn người lớn nhưng cũng không được chủ quan.